Bất ngờ kiểm tra nhà của Nguyễn Văn Tấn ở xã Phước Hiệp, lực lượng công an đã phát hiện Tấn, Tiến và Vân.
Cùng một số đối tượng khác có biểu hiện nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên chiếu và trên sàn nhà của đối tượng có các mảnh vỡ thủy tinh.
Đều bám dính chất rắn nghi là chất ma túy và các dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Tiến hành test nhanh, các đối tượng đều có kết quả dương tính với ma túy.
Công an thành phố Phan Rang Tháp Tràm.
Ninh Thuận vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Huỳnh Văn Ghét, sinh năm 1994, trú tại phường Đông Hải, thành phố Phan Rang Tháp Chàm.
Về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Trước đó vào ngày 22 tháng 1 năm 2022, Huỳnh Văn Ghét lên mạng xã hội Facebook liên hệ mua 5 giấy phép lái xe.
Hạng A1 với tổng số tiền 6 triệu đồng, kèm theo 5 giấy phép lái xe là 5 bộ hồ sơ.
Mỗi bộ gồm đơn đề nghị học sát hạch để cấp giấy phép lái xe, biên bản sát hạch thực hành lái xe trong hình.
Giấy khám sức khỏe, biên bản kết quả tổng hợp kết quả sát hạch lái xe mô tô.
Tất cả hồ sơ này đều là giả.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã phát hiện và triệu tập Huỳnh Văn Ghét để làm việc.
Tại cơ quan công an, Ghét đã khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Công an tp Hồ Chí Minh cũng vừa phát hiện một lượng lớn thuốc tân dược ngoại nhập các loại không có hóa đơn chứng từ.
Trị giá khoảng 7 tỷ đồng được vận chuyển trên xe tải ở khu vực phường 4, quận Tân Bình, tp Hồ Chí Minh.
Quá trình kiểm tra xe tải đang dừng trong khuôn viên cho quốc nội sân bay Tân Sơn Nhất.
Đoàn kiểm tra phát hiện gần 18.200 hộp thuốc tân dược ngoại nhập các loại, không có hóa đơn chứng tử.
Có nhãn gốc bằng tiếng nước ngoài, không có nhãn phụ bằng tiếng Việt Nam theo quy định.
Ước tính tổng trị giá hàng hóa là khoảng 7 tỷ đồng.
Hiện lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản tạm giữ số thuốc tân dược trên để xử lý theo quy định.
Vào rạng sáng ngày hôm nay trên địa bàn thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh cũng đã xảy ra một vụ cháy lớn dãy nhà xưởng.
Tại hiện trường thì một căn nhà tạm, một xưởng gia công gỗ và 1/3 xưởng sản xuất biển quảng cáo.
Đã bị thiêu rụi.
Vào khoảng 1 giờ 30 phút dạng sáng cùng ngày, người dân phát hiện một nhà dân và một xưởng ván ép.
Đang bị lửa bao trùm. Ngọn lửa nhanh chóng cháy lan qua xưởng sản xuất biển quảng cáo bên cạnh.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp Thủ Đức.
Điều nhiều xe chuyên dụng cùng với hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập tắt đám cháy.
Vụ cháy không gây thương vong thế nhưng đã thiêu dụi hoàn toàn căn nhà tạm.
Một phần nhà xưởng gia công gỗ và xưởng sản xuất biển quảng cáo.
Công an tp Thủ Đức vẫn đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ phong tỏa hiện trường.
Và điều tra nguyên nhân của vụ cháy.